Tại Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm thành lập ngành Kiểm sát Nhân dân.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự buổi lễ.
Cùng dự có đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trần Cẩm Tú.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương cùng nhiều đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng và Nhà nước đã tới dự.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã gửi lãng hoa chúc mừng.
Trải qua 60 năm xây dựng và phát triển, ngành kiểm sát nhân dân đã không ngừng nỗ lực phấn đấu.
Hoàn thành xuất sắc chức năng, nhiệm vụ được giao, góp phần xứng đáng vào sự nghiệp xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước.
Với phương châm đoàn kết, đổi mới, trách nhiệm, kỷ cương, thực chất, hiệu quả.
Ngành kiểm sát nhân dân đã có nhiều đổi mới đột phá trong các mặt công tác.
Trong đó, xác định công tác cán bộ là cơ sở, nền tảng, là khâu đột phá để bảo đảm thực hiện tốt chức năng.
Nhiệm vụ tập trung kiện toàn, tinh gọn bộ máy và xây dựng đội ngũ lãnh đạo viện kiểm sát các cấp.
Phát huy trách nhiệm của người đứng đầu, cơ quan đơn vị trên tất cả các khâu, lĩnh vực công tác.
Gắn công tác xây dựng Đảng với xây dựng ngành, xây dựng đội ngũ kiểm sát viên.
Vững về trình độ chính trị, giỏi về nghiệp vụ, tinh thông về pháp luật, công tâm, bản lĩnh, kỷ cương và trách nhiệm.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị và chuyên môn trong tình hình mới.
Thời gian tới, ngành kiểm sát nhân dân sẽ tiếp tục thực hiện thắng lợi những nhiệm vụ chính trị được giao.
Xứng đáng với niềm tin của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục có những đóng góp để ngày càng tô thắm thêm truyền thống vẻ vang của ngành.
Nghiêm chỉnh tuân thủ pháp luật, kiên quyết tấn công tội phạm, bản lĩnh thực thi công lý, tĩnh tâm bảo vệ nhân dân.
Tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã trao huân chương Hồ Chí Minh cho ngành kiểm sát nhân dân.
Trao huân chương lao động hạng nhất cho đồng chí Lê Minh Trí, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.